Còn tại tỉnh An Giang, 5 đối tượng đánh trọng thương cán bộ công an đã phải nhận hình phạt về tội cố ý gây thương tích.
Phiên tòa sơ thẩm được tổ chức tại Tòa án Nhân dân thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang.
Theo cáo trạng vào tối ngày 14 tháng 5, trong lúc điều khiển xe mô tô đến khu vực bờ kè thuộc ấp Vĩnh Lợi 2, xã Châu Phong.
Lê Ngọc Tín nhìn thấy anh Nguyễn Đăng Khoa, cán bộ công an tỉnh An Giang, điều khiển xe mô tô chiều ngược lại.
Cho rằng anh Khoa chạy xe lấn làn đường nên Tín đã đuổi theo và cúp đầu xe anh Khoa.
Trong lúc anh Khoa điện thoại báo công an xã Châu Phong đến giải quyết vụ việc.
Thì Tín đã gọi bốn người khác đến vây đánh anh Khoa gây thương tích nặng rồi bỏ trốn.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt các bị cáo từ 4 tháng tù.